Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến toàn quốc của Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng nhận định Việt Nam mới đứng thứ 88 trên 193 quốc gia vùng lãnh thổ.
Về xây dựng chính phủ điện tử, đứng thứ 6 trên 11 nước ASEAN.
Theo Thủ tướng thì nguyên nhân của việc này là do cơ sở dữ liệu cá nhân còn chưa được bảo vệ, là khâu yếu, thấp điểm.
Một số khâu khác còn làm chậm, chưa đồng bộ, chưa quyết tâm.
Nhiều nơi còn trong tình trạng án bình bất động.
Năm 2020, Thủ tướng yêu cầu tập trung mọi nguồn lực chỉ đạo quyết liệt để hoàn thành các mục tiêu nghị quyết 17.
Nhất là mục tiêu 30% tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến mức độ 4, hiện nay mới chỉ đạt 10,3.
Để thực hiện được các mục tiêu này, thể chế phải luôn đi trước để tạo thành hành lang pháp lý cho chính phủ điện tử.
Năm 2020 phải ban hành được các nghị định về quản lý kết nối, chia sẻ dữ liệu.
Về định danh và xác định xác thực điện tử, về việc thực hiện thủ tục hành chính.
Trên môi trường điện tử, nghị định thay thế về công tác văn thư, nghị định về bảo vệ thông tin cá nhân.
Các bộ ngành địa phương có nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu.
Nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu cấp bộ, cấp tỉnh.
Phải được kết nối vào nền tảng tích hợp chia sẻ dữ liệu quốc gia.
Bộ ngành tỉnh thành có trung tâm giám sát điều hành an toàn an ninh mạng.
Hôm nay 63 tỉnh thành, tôi thấy nhiều với chủ tịch ngồi dưới.
Phó Chủ tịch ngồi dưới thì các ông chí thực hiện cái chỉ tiêu này, các bộ thực hiện chỉ tiêu này.
Thì tôi đề nghị với cái 100% người dân máy điện thoại thông minh như vậy.
Thủ tướng nhấn mạnh xây dựng chính phủ điện tử phải đi liền với đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Chính phủ điện tử phải đi liền với cải cách hành chính.
Phải giúp giảm biên chế, tiết kiệm chi phí.
Không để tình trạng chúng ta ứng dụng công nghệ thông tin mà bộ máy lại phình ra.
Thủ tục phức tạp hơn. Thủ tướng.
Giao cho Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính đề xuất chuyển một phần quỹ viễn thông công ích.
Cho các dự án nền tảng dùng chung của chính phủ điện tử.
Báo cáo Chính phủ để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong quý 1 năm 2020.